Tiếp tục thông tin về tình hình xung đột ở Trung Đông, Liên Hợp Quốc cho hay nạn đói và tâm lý tuyệt vọng đang khiến người dân giành giật hàng viện trợ nhân đạo được chuyển đến dải Gaza, đồng thời cảnh báo nguy cơ bùng nổ khủng hoảng an ninh trật tự đang cận kề.
Giám đốc chương trình cứu trợ Liên Hợp Quốc dành cho người tị nạn Palestine nhấn mạnh số hàng viện trợ nhỏ giọt vào dải Gaza không phù hợp với nhu cầu to lớn tại đây, đồng thời kêu gọi tăng cường viện trợ trên quy mô lớn để giảm bớt tình hình khủng hoảng hiện nay. This has nothing to do with aid diversion. This is something which has to do. But
Theo Bộ Y tế Palestine, kể từ hôm 7 tháng 10, cơ quan này cáo buộc lực lượng Israel đã nhắm mục tiêu vào các cơ sở y tế, khiến hàng trăm nhân viên thiệt mạng, phá hủy xe cứu thương, cũng như khiến nhiều bệnh viện phải sơ tán.
Trong khi đó, quân đội Israel vừa trải qua một ngày đẫm máu trên thực địa với 9 binh sĩ thiệt mạng trong một cuộc không kích của Hamas tại một khu dân cư đông đúc ngày 13 tháng 12. Commanders on the ground said this fight is their campaign's fiercest so far as they aim to wipe out. Hàng chục binh sĩ khác cũng bị thương trong các vụ đụng độ với Hamas ở dải Gaza.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tuyên bố nước này sẽ theo đuổi cuộc chiến chống Hamas cho đến khi giành chiến thắng tuyệt đối. Quân đội nước này được cho là đã treo thưởng tiền mặt cho ai cung cấp thông tin về các chỉ huy của Hamas.
Về phía Hamas, một quan chức cấp cao của lực lượng này tuyên bố họ sẵn.
Sàng cho cuộc chiến đấu lâu dài với Israel và sẽ không từ bỏ sự phản kháng.
Quốc hội Mỹ đã thông qua dự thảo đạo luật ủy quyền quốc phòng NDAA, dự luật chi tiêu quốc phòng hàng năm, với một ngân sách quốc phòng trị giá 886 tỷ đô la Mỹ trong năm 2024, đồng thời gia hạn một hệ thống giám sát điện tử nước ngoài do các cơ quan tình báo Mỹ.
Trước đó, Thượng viện hôm 13 tháng 12 đã thông qua.
cung cấp hàng tỷ usd
Đây là một trong những đạo luật quan trọng mà Quốc hội Mỹ cần thông qua mỗi năm, cung cấp hàng tỷ đô la Mỹ cho những mục tiêu an ninh cụ thể như tăng cường khả năng răn đe và khả năng phòng thủ của Mỹ tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Văn kiện này cũng mở rộng một chương trình hỗ trợ quân sự cho Ukraine, cho phép phân bổ dần dần 300 triệu đô la Mỹ cho Kiev.
Tuy nhiên, tổng số tiền viện trợ này ít hơn nhiều so với gói viện trợ riêng rẽ trị giá 61 tỷ đô la Mỹ do các tổng thống Mỹ và Ukraine yêu cầu từ Quốc hội Mỹ vào cuối năm nay, nhưng vẫn chưa đạt được đồng thuận.
Dự luật năm nay dài gần 3.100 trang, quyết định về ngân sách liên quan tới mọi lĩnh vực của quốc phòng Mỹ, từ tăng lương cho quân nhân 5,2% đến mua sắm tàu, đạn dược và máy bay, cũng như các chính sách như các biện pháp hỗ trợ Ukraine.
Dự luật bao gồm điều khoản ngăn cản mọi tổng thống đơn phương rút khỏi Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO mà không có sự đồng ý của Quốc hội hoặc một đạo luật Quốc hội.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel đã gây bất ngờ khi công bố quyết định về việc mở các cuộc đàm phán gia nhập Liên minh châu Âu EU.
Với Ukraine và Moldova. Đây được coi là một chiến thắng chính trị quan trọng trên đường gia nhập EU của Ukraine.
Thông báo từ hội nghị thượng đỉnh kéo dài 2 ngày ở Bruxelles đã mang lại một chiến thắng chính trị quan trọng cho Ukraine trong bối cảnh nước này lo ngại rằng Thủ tướng Hungary Viktor Orbán sẽ cản trở việc bắt đầu các cuộc đàm phán gia nhập EU và sự không chắc chắn về viện trợ từ Mỹ.
Đây là một thời điểm lịch sử và nó cho thấy uy tín và sức mạnh của EU.
chúng tôi đã quyết định
Chúng tôi đã quyết định mở các cuộc đàm phán với Ukraine và với Moldova.
Chúng tôi đang cấp quy chế cho Georgia.
Và với Bosnia, Herzegovina, chúng tôi dự định sẽ mở các cuộc đàm phán và một báo cáo sẽ được đưa ra vào tháng 3.
Dựa vào đó chúng tôi sẽ đưa ra quyết định.
Điều này thực sự quan trọng.
Chúng tôi muốn hỗ trợ Ukraine.
Ngay sau khi quyết định được công bố, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã có cuộc điện đàm với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron để gửi lời cảm ơn đến người đồng cấp.
Về sự ủng hộ của nước Pháp dành cho Ukraine.
Về phần mình, Tổng thống Pháp cho rằng đây là một quyết định hợp lý, cân bằng và cần thiết đối với nguyện vọng của người dân Ukraine.
Mặc dù đây là một quyết định quan trọng của khối 27 nước, nhưng tất cả chỉ mới là bước khởi đầu.
Việc xác định các khuôn khổ đàm phán cũng như việc triệu tập hội nghị liên chính phủ cần thiết có lẽ sẽ cần nhiều thời gian và chỉ diễn ra vào trung tuần năm 2024.
Và điều này một lần nữa sẽ đòi hỏi một cuộc bỏ phiếu nhất trí của EU.
Chính phủ Phần Lan cho biết quốc gia Bắc Âu này sẽ đóng các cửa khẩu ở biên giới trên bộ với Nga một lần nữa, chính thức từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 tới ngày 14 tháng 1 năm 2024.
Bộ trưởng Nội vụ Phần Lan cho biết sau khi nước này mở hai cửa khẩu, dòng người tị nạn có dấu hiệu tăng trở lại và vấn đề này đặt ra thách thức an ninh cho an ninh quốc gia.
Văn bản này cũng nêu rõ hai cửa khẩu Vaalimaa và Niirala sẽ bị đóng vào tối 15 tháng 12 lúc 20 giờ theo giờ địa phương.
Như vậy, tất cả các cửa khẩu trên bộ.
giữa phần lan và nga sẽ bị đóng cho tới ngày mười bốn tháng một năm hai nghìn hai mươi bốn
Hôm 28 tháng 11, chính phủ Phần Lan lần đầu tuyên bố đóng toàn bộ 8 cửa khẩu biên giới trên bộ với Nga, cũng với lý do ngăn chặn dòng người tị nạn và di cư bất hợp pháp.
Ngày 12 tháng 12, Helsinki thông báo mở lại hai cửa khẩu Vaalimaa và Niirala, nhưng đảo ngược quyết định này chỉ 2 ngày sau đó.
Liên minh châu EU đã yêu cầu các hãng công nghệ Apple và Google cung cấp thêm thông tin chi tiết về cách họ xác định rủi ro liên quan đến các kho.
Phần mềm tương ứng của hai hãng này. Đây là bước đầu tiên trong quy trình vừa được khởi động theo đạo luật dịch vụ kỹ thuật số DSA của EU.
Ủy ban châu EC tuyên bố muốn có thêm thông tin về cách Apple và Google tích cực xác định mọi rủi ro hệ thống liên quan đến App Store và Google Play.
Cơ quan này cũng muốn những gã khổng lồ công nghệ này chứng minh đã tuân thủ các quy tắc trên thị trường quỹ thuật số và tính minh bạch về quảng cáo để bảo vệ người dùng trực tuyến.
Theo quy định, Apple và Google phải có phản hồi trước ngày 15 tháng 1 năm 2000.
Đạo luật dịch vụ kỹ thuật số DSA là một trong những luật mới của EU hướng đến các hãng công nghệ lớn với các quy định chặt chẽ hơn về kiểm soát nội dung trực tuyến và đảm bảo rằng người tiêu dùng có trải nghiệm an toàn hơn.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Truyền thông Iran đưa tin nước này sẽ bãi bỏ các yêu cầu về thị thực nhập cảnh đối với 33 quốc gia, bao gồm các quốc gia vùng vịnh như Ả Rập Xê Út, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, Qatar và Bahrain.
Đối với khu vực Đông Nam.
Á, danh sách bao gồm Việt Nam, Campuchia và Malaysia.
Bộ Du lịch Iran đánh giá chính sách miễn thị thực sẽ thể hiện quyết tâm của Tehran trong tiến trình bình thường hóa quan hệ song phương và tăng cường hợp tác với các nước trên thế giới.
Bộ Di sản Văn hóa và Du lịch Iran cũng cho hay quyết định trên nhằm thu hút thêm nhiều khách du lịch quốc tế đến nước này.
Trước đó, Iran đã triển khai chính sách miễn thị thực nhập cảnh đối với du khách đến từ Thổ Nhĩ Kỳ, Azerbaijan, Oman, Trung Quốc, Armenia, Liban và Syria.
Theo thống kê, lượng khách nước ngoài đến Iran.
Đạt 4,4 triệu lượt trong 8 tháng đầu năm tài chính hiện tại, từ ngày 21 tháng 3, tăng 48,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đài khí tượng Trung ương Trung Quốc đã phải phát đi cảnh báo sóng lạnh màu cam, mức cao nhất của loại cảnh báo này.
Cảnh báo được đưa ra sau khi dự báo hầu khắp các khu vực ở Trung Quốc nhiệt độ giảm sâu, có nơi giảm tới hơn 20 độ C.
Không chỉ vậy, cơ quan này còn liên tục phát đi ba cảnh báo khác về bão tuyết và.
Rét đậm, gồm cảnh báo bão tuyết và cảnh báo đóng băng màu vàng, cùng cảnh báo gió lớn màu xanh.
Các cảnh báo trên được đưa ra cùng lúc khi cơ quan này dự báo từ ngày 14 đến 17 tháng 12.
Nhiệt độ hầu hết các vùng trên cả nước này, từ đông sang tây, từ bắc xuống nam đều giảm mạnh 8 đến 12 độ.
Trong đó một số địa phương thuộc các tỉnh miền Bắc như Nội Mông, Cát Lâm, Liêu Ninh, Thiểm Tây giảm hơn 20 độ.
Một số khu vực miền Bắc được cảnh báo nền nhiệt có thể xuống dưới mức thấp nhất trong lịch sử cùng thời kỳ.
Còn tại thủ đô Bắc Kinh, theo chuyên gia khí tượng, từ ngày 14 tháng 12, nhiệt độ ở khu vực này sẽ giảm xuống dưới âm 10 độ C.
Mức thấp nhất có thể vào khoảng từ âm 16 đến âm 18 độ C.
Thưa quý vị, tại Anh, hiện tượng mua bán khí cười đóng chai đã nở rộ trong những thập kỷ gần đây.
Nhưng đối tượng sử dụng khí cười chủ yếu là thanh thiếu niên.
Và họ thường hít loại khí này để có được những phút giây tiêu khiển.
Những lọ đựng khí cười bị vứt khắp các khu vực thành thị và ngoại ô nước Anh, gây ra những hệ lụy về môi trường.
Trong khi đó, các bác sĩ cảnh báo việc sử dụng khí cười trong thời gian dài cũng gây ra nhiều hệ lụy với sức khỏe.
Câu chuyện một chàng trai bị liệt sau khi sử dụng khí cười quá liều sẽ giúp chúng ta có cái nhìn rõ nét hơn về tác hại của loại khí này.
Và đây cũng là nội dung cuối cùng trong bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Chàng trai trẻ có biệt danh Musa này đã bị liệt sau khi sử dụng khí cười một thời gian dài và hiện đang được chăm sóc tại bệnh viện đại học ở Birmingham, Anh.
Musa cho biết anh có thể mua bóng cười từ các cửa hàng trong thành phố.
Tôi bắt đầu hít bóng cười hàng ngày vì căng thẳng. Đó là điều ngu ngốc nhất tôi đã từng làm.
Hôm đó tôi đã hít bóng cười và rồi vào nửa đêm tôi đã bị ngã khi đang đi vệ sinh. Tôi đã không thể đứng dậy.
Được sử dụng như một loại thuốc giảm đau hoặc gây mê trong y học, nhưng khi sử dụng thường xuyên quá liều.
Nó có thể gây ra cảm giác châm chích ở đầu các chi và đi lại loạng choạng, rối loạn trí nhớ, giấc ngủ, nhịp tim, hạ huyết áp, thiếu máu lên não.
Thiếu vitamin B12 gây tổn thương thần kinh, chấn thương cột sống và các vấn đề về hô hấp.
Tôi nghĩ cần phải có sự kiểm soát chuỗi cung ứng khí cười một cách chặt chẽ hơn.
Trở lại với Musa.
Anh hy vọng thanh thiếu niên ở nước Anh sẽ nhìn nhận thực trạng sử dụng bóng cười một cách nghiêm túc hơn và tránh được kết cục như mình.
Sử dụng bóng cười sẽ khiến bạn trở thành một con nghiện. Tôi không thể hình dung mình trở thành thế này ở tuổi 20.
Tôi không biết mình sẽ sống ra sao nếu tương lai không thể đi lại đàng hoàng được nữa.
Truyền thông Anh cũng đã đăng tải những chia sẻ về hậu quả của một số người dân từng sử dụng khí cười trong một năm cho thấy. And this was Musa's stomping ground. Luminous and luring corner shop.
Họ có tình trạng tâm thần không bình thường và phải đưa đi cai nghiện.
Luật pháp Anh thực tế vốn cấm sử dụng khí cười cho mục đích không phải y tế.
Các cơ quan của chính phủ Anh cho biết việc giới trẻ sử dụng loại khí này trong không gian công cộng quá lâu.
Đã tạo ra hành vi chống đối xã hội, gây rối cộng đồng, cấu thành hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, hiệu quả xử phạt của các chế tài gặp thách thức khi các nhà chức trách phải xác định người dùng có được phép hay không.
Và loại khí này tồn tại trong cơ thể một thời gian ngắn.
Sau khi sử dụng. Đôi khi cảnh sát sẽ gặp khó khăn trong việc xác định người sở hữu những hộp oxit nitơ đó.
Với mục đích giải trí hoặc cho các hành động bất hợp pháp.
Khí này không tồn tại trong cơ thể quá lâu, nó không giống như cần sa hay cocaine.
Thứ mà bạn có thể làm xét nghiệm và tìm hiểu xem ma túy có trong cơ thể người đó hay không.
Rõ ràng những hệ lụy sức khỏe, các tác động đời sống của khí cười là điều rất rõ ràng.
Nhưng các chuyên gia còn cảnh báo, khí cười cũng có những tác động đến khí hậu.
Khi khí N2O.
Có khả năng làm ấm gần gấp 300 lần so với khí CO2.
Hơn nữa, loại khí này tồn tại trong khí quyển trung bình 114 năm.
Nơi nó có thể chuyển đổi thành oxit nitơ, làm suy giảm tầng ozone, tầng bình lưu.
Và khiến trái đất phải hứng chịu nhiều bức xạ mặt trời hơn.
Từ đó gây thiệt hại cho mùa màng và sức khỏe của con người.
Nhìn thấy những hệ lụy về sức khỏe và môi trường mà khí cười gây ra cho cộng đồng.
Chính phủ Anh mới đây đã chính thức cấm sử dụng khí N2O hay còn gọi là khí cười.
Để kích thích thần kinh trong vui chơi giải trí.
Hôm nay chúng ta gửi đi tín hiệu rõ ràng tới mọi người, đặc biệt là giới trẻ.
Rằng việc lạm dụng oxit nitơ không chỉ nguy hiểm cho sức khỏe mà còn là bất hợp pháp.
Việc sử dụng loại thuốc này tại nơi công cộng từ lâu đã góp phần tạo ra những hành vi chống đối xã hội.
Gây tai họa cho cộng đồng.
Theo lệnh cấm được đưa ra, khí cười là ma túy loại C.
Cùng với lá khát, cá nhân phạm tội có thể đối mặt với án tù 2 năm.
Thậm chí là lên tới 14 năm đối với những người buôn bán mặt hàng này.
Các cá nhân sử dụng trái phép khí N2O để kích thích hệ thần kinh có thể đối mặt với nhiều hình phạt.
Như phạt hành chính và bị ghi cảnh cáo trong lý lịch tư pháp.
Những cá nhân tái phạm nghiêm trọng có thể phải chịu án tù giam.
Mức phạt tối đa cho hoạt động sản xuất, xuất khẩu hoặc nhập khẩu loại khí này.
Nhằm các mục đích trái pháp luật đã được tăng gấp đôi từ.